Chỉ còn ít ngày nữa là Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất sẽ diễn ra tại Tuyên Quang.
Hiện tại thì mọi công tác chuẩn bị cho ngày hội đang được gấp rút hoàn thành.
Gần một tuần nay, cứ 7 giờ sáng, ông Bàn Xuân Đông, dân tộc Dao Tiền, xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Lại có mặt tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang để tập dượt tiết mục của mình trong lễ khai mạc.
Ngày hội văn hóa dân tộc Giao toàn quốc lần thứ nhất sắp diễn ra.
Ông cùng những người trong đoàn văn nghệ sẽ tái hiện trích đoạn lễ cấp sắc, là một nghi lễ mang đậm bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc Dao.
Dân tộc chúng tôi làm sao mà mang lời ca tiếng hát, rồi là mang nhạc cụ đạo cụ ra để cùng góp phần với xã hội. Thứ hai nữa là quảng bá, thứ ba nữa là giữ gìn cái bản sắc dân tộc của chúng tôi. Đến thời điểm này, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Tuyên Quang đã hoàn thành xây dựng chương trình hoạt động trong khuôn khổ ngày hội.
Hoàn thành dự thảo kịch bản lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất và lễ hội Thành Tuyên năm hai nghìn.
Diễn viên của 12 tỉnh, thành phố có đồng bào dân tộc Giao sinh sống.
Trong khuôn khổ ngày hội sẽ có nhiều nội dung trình diễn, giới thiệu trích đoạn lễ hội, nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống dân tộc Dao, trưng bày triển lãm sắc màu văn hóa dân tộc Dao, trưng bày giới thiệu ẩm thực dân tộc Dao.